Ngày 24 tháng 5, tại công viên văn hóa Đầm Sen, thành phố Hồ Chí Minh, Liên hoan ẩm thực đất phương Nam 2017 chính thức khai mạc.
Liên hoan ẩm thực đất phương Nam qua 6 lần tổ chức đã thu hút sự quan tâm đông đảo của người dân và khách du lịch đến với thành phố.
Liên hoan ẩm thực đất phương Nam năm 2017 diễn ra từ ngày 24 tháng 5 đến ngày 28 tháng 5.
Với các hoạt động phong phú, đa dạng tại công viên văn hóa Đầm Sen.
Đây là lần thứ 7 diễn ra Liên hoan ẩm thực đất phương Nam với mục đích tôn vinh và giới thiệu các giá trị văn hóa ẩm thực của Việt Nam. Một cái điểm mà nhấn thêm của năm nay, chúng tôi chọn cái chủ đề Sài Gòn xưa và nay để thấy rằng là cái sự phát triển của ẩm thực Thành phố Hồ Chí Minh, Sài Gòn Thành phố Hồ Chí Minh, từ cái việc mỗi người dân các cái vùng miền đến đây người ta mang theo món ngon của mình.
Với cái cách pha chế để cho nó phù hợp hơn với cái khẩu vị của du khách rất là đa dạng, nên món Sài Gòn nó có cái sự trung vị hơn.
Do đó chúng tôi có chọn một cái góc để giới thiệu Sài Gòn xưa và nay trong liên hoan ẩm thực lần này.
Với 60 gian hàng tham gia liên hoan sẽ giúp du khách thưởng thức ba phong cách ẩm thực của miền Trung, Tây Nguyên, Sài Gòn.
Thông qua hơn 250 món ăn thức uống, giới thiệu 100 món chè và bánh phương Nam như chè trôi nước, chè chuối trưng, bánh ú, bánh nậm, bánh tét.
Mỗi gian hàng sẽ được thiết kế bằng vật liệu.
Mây tre rất đặc trưng với vùng đất phương Nam.
Qua đó hy vọng Liên hoan ẩm thực đất phương Nam lần thứ 7 năm 2017 sẽ mang đến cho du khách trong nước.
Cũng như quốc tế các giá trị văn hóa ẩm thực của Việt Nam nói chung và vùng đất phương Nam nói riêng.